Khoảng 6 giờ 30 ngày chín tháng 9, trên đường Đồng Văn Cống đoạn gần bệnh viện Phúc An Khang.
Phường Thạnh Mỹ Lợi, quận 2, chiếc xe container mang biển kiểm soát 51C 57828 khi đang chạy với tốc độ cao.
Theo hướng về cảng Cát Lái thì đột ngột lao vào giải phân cách.
Tại hiện trường, đầu xe đã hư hỏng nặng, dầu nhớt chảy tràn lan trên đường, dải phân cách nằm ngổn ngang.
Vụ việc khiến làn xe máy bị phong tỏa, phục vụ công tác cứu hộ.
May mắn thời điểm diễn ra sự việc vào sáng sớm nên lượng xe lưu thông ít nên không có thương vong về người.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng quận 2 đã có mặt xử lý hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Đến 9 giờ cùng ngày, hiện trường được giải tỏa, giao thông di chuyển bình thường.